Ngày 8 tháng 9, đoàn các bà mẹ Việt Nam anh hùng và người có công thuộc huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã đến thăm tòa nhà Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Đức Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội đã thân mật tiếp đoàn.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cùng một số đồng chí thương bệnh binh, người có công của huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã đến thăm tòa nhà Quốc hội sau chuyến hành trình về nguồn.
Chào mừng 71 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Hầu hết các mẹ đều đã có tuổi trên 80, đặc biệt có mẹ đã 94 tuổi, đều là những mẹ Việt Nam anh hùng sống tại tỉnh Quảng Nam nói chung.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Đức Hải cảm động ghi nhận những đóng góp của các mẹ và các đồng chí thương bệnh binh huyện Duy Xuyên trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ của dân tộc ta.
Đồng chí Nguyễn Đức Hải nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, Quốc hội đều chú trọng chính sách đền ơn đáp nghĩa với những người có công và đặc biệt là với các mẹ.
Các mẹ sẽ tiếp nối truyền thống cách mạng, là tấm gương cho con cháu xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh hơn.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam là một trong những địa phương có nhiều bà mẹ Việt Nam anh hùng nhất.
Cả huyện có tới gần 2.000 mẹ Việt Nam anh hùng và hiện giờ còn hơn 100 mẹ đang còn sống.